Cho biết sẽ có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố điều trị khỏi và xuất viện trong ngày hôm nay 20 tháng 2. Bệnh nhân mắc COVID-19 được điều trị khỏi và xuất viện là cháu bé 3 tháng tuổi ở huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương. Đến nay, tình trạng sức khỏe cháu bé đã ổn định, không sốt, cả hai lần xét nghiệm gần đây đều cho kết quả âm tính. Dự kiến vào chiều ngày hôm nay.
Phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà, huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Cũng sẽ công bố thêm hai bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc khẳng định thông tin là hàng trăm người dân Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Trốn khỏi nơi cách ly trong những ngày qua là không chính xác.
Qua kiểm tra giám sát từ trước ngày công bố quyết định cách ly xã Sơn Lôi.
Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc cho biết có 236 trường hợp không có mặt ở địa phương.
Những trường hợp trên có lý do chính đáng như đi làm ăn xa, thực hiện nghĩa vụ quân sự, đang thi hành án.
Không phải họ đi sau khi đã có lệnh cách ly như một số tin đồn đoán.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã yêu cầu các ban ngành chức năng, cơ quan báo chí thông tin chuẩn xác.
Để tránh gây hoang mang cho người dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Do mâu thuẫn gia đình nên vợ đến nhà chị gái gần đó để sinh sống.
Khuyên giải vợ bất thành nên Lộc Văn Đội trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã dùng dao đâm vợ gây thương tích.
Vào hồi 6 giờ ngày 15 tháng 2, Lộc Văn Đội đã mang theo một chai thuốc trừ sâu.
Đến nhà chị gái vợ để hàn gắn tình cảm.
Nhưng vợ đã nhất định không đồng ý quay về.
Quá bực tức nên Đội đã nảy sinh ý định giết vợ và uống thuốc sâu tự sát.
Đội đã lấy dao chém liên tiếp vào người vợ.
Lúc này có hàng xóm đến can ngăn, giằng dao của Đội và đưa chị này đi cấp cứu.
Còn Đội đã uống thuốc sâu và lao đầu vào tường tự sát nhưng bất thành.
Sau đó đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực thi lệnh bắt tạm giam về tội.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai đối với ông Nguyễn Văn Tiên.
Nguyên là trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đông Hòa.
Hiện giữ chức bí thư đảng ủy thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Cùng bị khởi tố bị can và bắt tạm giam về tội danh nêu trên.
Còn có Nguyễn Thị Huỳnh Dung là chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường của huyện Đông Hòa.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy khi còn đương nhiệm trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Đông Hòa.
Nguyễn Văn Tiên cùng Nguyễn Thị Huỳnh Dung có hành vi vi phạm pháp luật.
Khi lập thủ tục đề xuất cơ quan có thẩm quyền chuyển mục đích sử dụng đất.
Cho một số hộ gia đình ở thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Trái với quy định của pháp luật về đất đai.
Trước đó, trong tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã khởi tố vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.